Tiếp tục với các tin tức cập nhật, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tiêu hủy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ qua công tác vận động nhân dân tự giác giao nộp và xử lý vi phạm hành chính.
Hội đồng tiêu hủy huyện Đức Trọng đã tiến hành tiêu hủy 384 dao tự chế, 54 súng tự chế, 7 công cụ hỗ trợ, 15 hộp pháo hoa, 0,4 kg pháo bi.
Đây là những vũ khí công cụ do người dân tự giác giao nộp và qua mô hình đổi gạo lấy vũ khí, thu hồi qua công tác kiểm tra xử lý vi phạm hành chính.
Hình thức tiêu hủy là dùng máy cắt, máy dập làm mất khả năng phục hồi tính năng tác dụng của vũ khí vật liệu nổ và riêng đối với pháo hoa thì nhúng nước để xử lý chất nổ.
Trường học là nơi thường xuyên tập trung đông người, đặc biệt là các trường mầm non, nơi các em nhỏ rất dễ bị hoảng loạn nếu như có cháy xảy ra.
Do vậy, công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở này là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy đa số chủ các cơ sở còn tập trung vào công tác chuyên môn mà chưa chú trọng thực hiện đầy đủ các quy định về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ghi nhận qua đợt kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của đoàn kiểm tra liên ngành đối với các trường mầm non, nhà trẻ trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phòng học không có hệ thống báo cháy tự động, chưa đảm bảo hai cửa thoát nạn theo quy định.
Cơ sở chưa lắp đặt họng nước chữa cháy vách tường, chưa xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các cầu thang bộ không có đèn chỉ dẫn thoát nạn và sơ đồ thoát nạn.
Đó là một số điểm tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mà đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã chỉ ra.
Qua đợt kiểm tra các cơ sở nhà trẻ, trường mầm non dân lập tư thục trên địa bàn vừa qua.
Tất cả những tồn tại bất cập này đều được Phòng Giáo dục thành phố Nha Trang tổng hợp để có hướng khắc phục trong thời gian tới nhằm đảm bảo môi trường an toàn cho học sinh.

Vừa qua, thành phố Nha Trang đã tiến hành kiểm tra 258 cơ sở mầm non công lập và tư thục trên địa bàn.
Kết quả cho thấy đa số người đứng đầu cơ sở đã có sự quan tâm tới công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ đó đã đầu tư mua sắm các trang thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Như bình chữa cháy xách tay, mặt nạ phòng độc, dụng cụ phá rỡ, đồng thời thường xuyên quan tâm bảo dưỡng, thay mới các bình chữa cháy.
Các cơ sở cũng đã chú trọng xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thường xuyên cho các đội viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đi tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Khu vực bếp ăn phục vụ bán trú cho trẻ cũng được các trường xây dựng sạch sẽ, thoáng đãng.
Có bố trí bình chữa cháy xách tay, nhân viên làm công tác cấp dưỡng trong trường nắm được các quy định cơ bản về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh những mặt đạt được, công tác phòng cháy chữa cháy tại các trường mầm non nói chung hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Nhất là tại các cơ sở mầm non tư thục.
Theo đoàn kiểm tra, đa số các cơ sở mầm non tư thục đều được chuyển đổi công năng từ nhà ở sang lớp học.
Do vậy, hệ thống phòng cháy chữa cháy và các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của các cơ sở này không đáp ứng theo quy định của pháp luật hiện hành.
Qua kiểm tra chúng tôi thấy rằng là các cái điều kiện về phòng cháy chữa cháy như là lối thoát hiểm thì ở các cơ sở này hầu như là chỉ có một thang bộ thoát hiểm.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy theo tiêu chuẩn 3890 thì hệ thống báo cháy đó là chưa trang bị, chỉ trang bị các cái bình chữa cháy.
Rồi đối với các nhà 3 tầng thì theo yêu cầu là phải có hệ thống họng nước chữa cháy vách tường.
Nhưng là các cơ sở này là hầu như là chưa trang bị hệ thống chữa cháy vách tường và có hồ nước ngầm đảm bảo về khối tích.
Theo quy chuẩn 06.
Trên cơ sở những kết quả ghi nhận được, các đoàn kiểm tra đã hướng dẫn các cơ sở tiến hành khắc phục những tồn tại thiếu sót.
Đồng thời lập biên bản xử phạt đối với 6 cơ sở mầm non đã được kiểm tra hướng dẫn trước đó nhưng chưa tiến hành khắc phục với số tiền là 112 triệu đồng.
Cùng với việc tăng cường công tác kiểm tra, thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ đẩy mạnh tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các trường học trên địa bàn nhằm giúp giáo viên và học sinh có đầy đủ kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Cũng như có kỹ năng thoát hiểm an toàn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Với những tin tức cập nhật về an ninh trật tự. Do mâu thuẫn trong lúc đổ xăng tại cửa hàng xăng dầu.
Một tài xế xe bồn ở Bình Định đã dùng dao bấm đâm tử vong tài xế xe tải.
Cụ thể vào khoảng 5 rưỡi chiều qua, Trương Việt Cường ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Điều khiển xe bồn vào cửa hàng xăng dầu Phương Linh tại khu vực 5 phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Thời điểm này, anh Trần Văn Dũng trú tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn cũng điều khiển ô tô tải vào cửa hàng xăng dầu này để đổ xăng.
Trong lúc đổ xăng, Cường và anh Dũng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Cường đã rút dao bấm đâm trúng ngực anh Dũng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng nạn nhân đã tử vong.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đã bắt khẩn cấp đối với Trương Việt Cường để điều tra làm rõ vụ án.
Công an thành phố Cần Thơ vừa phát hiện ba đối tượng có hành vi mua bán sử dụng súng bắn đạn hơi trì.
Thu giữ được 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Lâm Lâm Vũ, sinh năm 1997, trú tại xã Trường Xuân, huyện Thới Lai.
Tăng vật thu giữ là 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Dạng sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà.
Phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng và Phòng phòng chống tội phạm vi phạm thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 2.
Đã phát hiện Lê Phước Quang Vũ trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà đang tàng trữ nhiều gói ma túy.
Cụ thể, khi Vũ điều khiển xe taxi 43A 37628 dừng trước số nhà 35 Lý Thánh Tông, phường An Hải Bắc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong xe có 4 gói ma túy ketamin và một gói thuốc lắc.
Qua làm việc, Vũ khai nhận số ma túy trên mới mua của một đối tượng không rõ lai lịch để về bán lại kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Tấn Quang, trú tại phường Xuân Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, công an thị xã Sông Cầu bắt quả tang Quang có hành vi nhận 3 triệu đồng là tiền lãi cho vay.
Từ một người dân ở phường Xuân Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại phường Xuân Thành, lực lượng công an thu giữ hơn 116 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều cuốn sổ ghi nội dung cho vay, hai bằng tốt nghiệp của người vay và một số trang sức bằng kim loại màu vàng.
Qua điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm, gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất.
Theo quy định của Bộ luật dân sự.
Một vụ vận chuyển thuốc lá lậu tại khu vực nội đồng thuộc ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị lực lượng biên phòng Đồng Tháp mật phục bắt quả tang.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, tổ công tác phát hiện xuồng máy chạy với tốc độ cao theo kênh Tứ Thường từ biên giới vào nội địa.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xuồng máy vận chuyển 18 túi ni lông, bên trong có chứa 4.500 gói thuốc lá ngoại các loại.
Tại cơ quan điều tra, Võ Hoàng Giang, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá này.
Từ một người phụ nữ không rõ lai lịch với giá 150.000 đồng.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Phước Long, 23 tuổi, trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Đáng chú ý, nguyên nhân mâu thuẫn trong vụ án chỉ bắt nguồn từ tiếng nẹt pô xe máy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 29 tháng 10 năm 2022, Long tổ chức ăn nhậu tại nhà của mình.
Cùng với Nguyễn Công An, Phạm Văn Lân, Nguyễn Vương và một số bạn bè.
Khi tan cuộc ra về, An và Vương lên xe máy và nẹt pô xe.
Lớn tiếng khiến Tâm là hàng xóm cạnh nhà khó chịu.
Do cũng đang có hơi men trong người nên Tâm đã gây gổ hành hung đánh vào mặt An.
Thấy bạn bị đánh, Long và Tâm xảy ra xô xát.
Long đã dùng dựa chém hai nhát vào đầu Tâm gây thương tích 15%.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Phước Long 10 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, bốn bị can gồm Hà Ngọc Thương, Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng và Nguyễn Văn Hùng.
Tất cả đều là học viên.
Đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam.
Chiều ngày 30 tháng 8, sau khi ăn cơm chiều, các học viên cai nghiện tại khu A tụ tập la hét, đập phá cửa làm mất an ninh trật tự.
Phút sau, 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài.
Những học viên còn lại tiếp tục gây rối, xúi giục học viên ở khu B hưởng ứng.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp công an huyện Châu Thành, công an xã Đa Lộc truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày đã truy bắt được 25 trong số 36 học viên đưa về cơ sở cai nghiện.
Tuy nhiên sau đó các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động gây mất an ninh trật tự.
Có khoảng 31 học viên đã thoát ra ngoài, tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã chấn áp được các đối tượng.
Giả danh cán bộ của các cơ quan chức năng để nhắn tin gọi điện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn liên tục được tuyên truyền, cảnh báo tới người dân, thế nhưng vẫn liên tiếp có nhiều nạn nhân sập bẫy.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ 10 đối tượng giả danh bác sĩ để lừa đảo dưới hình thức khám chữa bệnh và bán thuốc.
Đối tượng mà các đối tượng hướng tới là những người già, người mắc bệnh lý đã sử dụng thuốc đông y nhiều năm mà chưa khỏi bệnh.
Đây là toàn bộ số tang vật gồm máy tính, điện thoại di động, con dấu giả và hơn 600 hộp thực phẩm chức năng mà lực lượng chức năng vừa thu giữ của nhóm đối tượng trong một vụ lừa đảo.
Còn đây là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Theo lời kể lại của nạn nhân này, cách đây ít ngày, bà nhận được điện thoại của một người tự xưng là thanh tra Sở Y tế.
Người này thông báo bà thuộc diện những người cao tuổi uống thuốc đông y lâu năm mà chưa khỏi bệnh nên được nhà nước hỗ trợ.
Hoàn lại 80% số tiền đã bỏ ra mua thuốc.
Để nhận được gói hỗ trợ, bà cần phải đóng trước phí làm hồ sơ, phí lót tay phê duyệt hồ sơ để làm thủ tục hoàn tiền.
Lúc đầu thì nó bảo đưa 2,5 triệu để làm hồ sơ, sau đó thì nó gửi cho cô 4 cái hộp thuốc canxi.
Sau thanh toán xong rồi thì nó nhận được rồi thì là nó bảo với cô là coi như là hồ sơ của chị.
Kiểu như là chị đóng.
30 triệu để làm hồ sơ. Sau 30 triệu xong thì nó nói là chị kiểu như phải đóng lệ phí đấy. Vâng. Lệ phí là 100 triệu.
Đối tượng chủ mưu của vụ lừa đảo này là Nguyễn Văn Tâm, 24 tuổi, trú tại huyện Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận đã lên mạng tìm mua thông tin cá nhân của người cao tuổi đã từng đi mua thuốc chữa bệnh.
Với giá 2.000 đồng mỗi số điện thoại để thực hiện hành vi lừa đảo.